nhân viên bệnh viện khẳng định một tay súng mặc đồ bác sĩ đã xả súng khiến ít nhất một bệnh nhân và một nhân viên bệnh viện thiệt mạng
hiện chưa có nhóm nào nhận là thủ phạm của vụ việc trên
theo báo cáo của liên hợp quốc trong số khoảng một triệu người syri phải rời bỏ nhà cửa để tránh khói lửa chiến tranh

những người may mắn sống sót sau cuộc hành trình gian nan và được đặt chân lên miền đất hứa liệu đã được bình yên

Nhân và một nhân viên bệnh viện thiệt mạng. Hiện chưa có nhóm nào nhận là thủ phạm của vụ việc trên. Theo báo cáo của Liên Hợp Quốc, trong số khoảng 1 triệu người Syria phải rời bỏ nhà cửa để tránh khói lửa chiến tranh, thì có tới 2 phần 3 là phụ nữ và trẻ em. Những người may mắn sống sót sau cuộc hành trình gian nan và được đặt chân lên miền đất hứa liệu đã được bình yên? Hàng ngàn bà mẹ trẻ Syria đang phải vật lộn một mình với những đứa con nhỏ tại các trại tị nạn.
Một bà mẹ trẻ 24 tuổi người Syri sinh đứa con thứ ba trong một túp lều tạm.
Một bà mẹ khác buộc phải tắm rửa cho đứa con mới sinh ngay trên một vũng nước đọng cũng tại khu lán trại tị nạn ở biên giới Hy Lạp và Macedonia.
Mới đây nhất, chỉ trong 2 ngày cuối tuần, lực lượng cứu hộ của Italia đã cứu được 730 người tị nạn ở ngoài khơi Sicily.
Trong số những người này có khoảng 100 phụ nữ.
Trong đó có 20 người đang mang thai.
Theo ước tính của Văn phòng Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn.
Thì 2 phần 3 số người Syri đang sống trong các trại tị nạn là phụ nữ và trẻ em.
Cơ quan này cũng cảnh báo buôn bán phụ nữ và trẻ em đang là vấn nạn ở khu vực biên giới Syri.
Sau khi rời khỏi quê hương, họ phải đối mặt với nạn bạo hành và phân biệt đối xử nơi đất khách.
Trải qua những thảm kịch trên hành trình vượt biển, những người sống sót vẫn tiếp tục gặp sóng gió ngay khi đặt chân lên đất liền.
Có thể nói, đây chỉ là điểm khởi đầu của một cuộc hành trình gian nan khác với những người tị nạn Syri.
Và hành trình đó càng khó khăn hơn với những người phụ nữ. Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân.